Huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa hiện nay không chỉ trồng mía mà trên địa bàn huyện còn có một ngôi làng nhỏ mang tên Luận Văn.
Sở hữu một giống bưởi rất đặc biệt, được người xưa dùng để tiến vua. Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau đây của chúng tôi.
Đây là hình ảnh tại một vườn bưởi Luận Văn vào những ngày giáp Tết. Toàn bộ bưởi chín đều đã được thương lái gần xa đến thu mua.
Những quả trên cành sẽ được chuyển đi trong một vài ngày tới. Bưởi Luận Văn càng chín vỏ càng đỏ.
Đặc biệt là sau khi hái xuống, lau qua nước rồi để khô vài tiếng. Do có màu và mùi thơm đặc trưng.
Bưởi Luận Văn đang được nhiều gia đình chọn để bày trên bàn thờ dịp Tết với mong muốn năm mới may mắn phát tài. Hiện tại thì bây giờ là địa phương đang có tới là 28 đến 30 ha, nhưng thực cái diện tích thu hoạch thì cũng chỉ mới là từ 5 đến 6 ha thôi. Nhưng là đến bây giờ thì là nó không đủ để cung cấp cho thị trường. Chủ yếu là khách hàng người ta đến người ta lấy đó. Đấy, ngay như tôi từ mùng 10 là bắt đầu là bưởi đã chuyển vào Vũng Tàu rồi. Đến nay là.
Trong chủ trương chuyển dịch cơ cấu cây trồng để phát triển thế mạnh nông nghiệp đặc thù.
Bưởi Luận Văn với đầy đủ những đặc điểm phù hợp với thị hiếu đã từng bước khẳng định tên tuổi.
Không chỉ riêng tại địa bàn tỉnh Thanh Hóa. Chính vì vậy, xã Thọ Xương đang đẩy mạnh diện tích trồng loại bưởi này để nâng cao thu nhập cho bà con.
Giá trị của cái bưởi Luận Văn, bưởi Tiến Vua này nó đã có thương hiệu trên toàn quốc và được là người tiêu dùng ở trên phạm vi của cả nước đang rất ủng hộ đối với địa phương.
Giá trị kinh tế trong sản xuất đến nay qua 4 năm, chúng tôi bước vào sản xuất và đã có hiệu quả.
Một hecta trong sản xuất nông nghiệp đối với cây ăn quả này thì khoảng là từ 700 đến 800 triệu trên hecta.
Đã có giai đoạn bưởi luận văn gần như biến mất tại Thọ Xương bởi tác động của kinh tế thị trường.
Từ khi được gây dựng lại, Bưởi Luận Văn không chỉ giúp cải thiện đời sống vật chất cho người dân mà còn góp phần lưu giữ những hình ảnh văn hóa truyền thống của mảnh đất Thọ Xuân địa linh nhân kiệt.